Biến đổi khí hậu. Biến đổi khí hậu tác động rõ rệt đến thời tiết, khí hậu, khiến thiên tai gia tăng cả về tần suất lẫn cường độ và đặc biệt là tính trái quy luật.
Vì vậy, thông tin dự báo sớm về thời tiết nguy hiểm và thiên tai càng trở nên cần thiết cho công tác ứng phó.
Dự báo, cảnh báo sớm về các thiên tai và những tác động của nó giúp bảo vệ sự an toàn tính mạng, tài sản của người dân, của đất nước.
Những dự báo của ngành khí tượng thủy văn giữ vai trò là thông tin đầu tiên và quan trọng nhất.
Để Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Ban chỉ đạo phòng chống thiên tai các cấp chỉ đạo, điều hành công tác ứng phó, tìm kiếm cứu nạn mỗi khi thiên tai có dấu hiệu xuất hiện. Giải phóng liên tục trên 4 phút.

chúng được cách chuyển đổi thành khuyến nghị cho phù hợp với từng đối tượng người dùng cụ thể

Các thành phần của khung dịch vụ khí hậu toàn cầu vẫn đang và đã vận hành ở Việt Nam.
Đó là gì? Là cái hệ thống giám sát thời tiết và khí hậu.
Đó chính là mạng lưới quan trắc.
Mà gần đây là các cái mạng lưới quan trắc được đan dày hơn.
Đặc biệt là đối với hệ thống đo mưa tự động.
Cái hệ thống thứ hai là hệ thống dự báo.
Hệ thống dự báo thì hiện nay Việt Nam là có 3 cấp.
Từ cấp quốc gia, cấp khu vực và cấp tỉnh.
Thì tất cả các cái bộ phận này hiện nay cũng đang có liên kết với các bộ ban ngành.
Ở trung ương và địa phương để cung cấp các thông tin dự báo.
Cảnh báo thời tiết, khí hậu và thiên tai khác nhau.
Hiện nay Tổng cục Khí tượng Thủy văn có một hệ thống truyền tin riêng nội bộ.
Từ trung ương cho đến địa phương.
Ngoài ra thì cũng là có các hệ thống truyền tin riêng cho các đơn vị sử dụng khác.
Theo một số nghiên cứu và đánh giá của WMO.
Các lĩnh vực nông nghiệp và an ninh lương thực.
Giảm nhẹ rủi ro thiên tai, sức khỏe và y tế cộng đồng.
Tài nguyên nước, năng lượng.
Là những lĩnh vực nhạy cảm và dễ bị tổn thương.
Bởi các tác động của biến đổi khí hậu.
Do đó, việc thực hiện khung quốc gia cho những lĩnh vực này.
Sẽ đem lại nhiều lợi ích kinh tế xã hội.
Dù các hoạt động của ngành khí tượng thủy văn.
Đều đang liên quan tới dịch vụ khí hậu toàn cầu.
Nhưng trên thực tế, lĩnh vực dịch vụ khí hậu của Việt Nam còn khá mới mẻ.
Việc triển khai khung dịch vụ khí hậu còn chậm và chưa có hệ thống.
Các văn bản quy phạm pháp luật để quản lý, giám sát hoạt động liên quan đến lĩnh vực này.
Còn chưa được hoàn thiện.
Tình trạng này dẫn đến sự rời rạc, lúng túng, kém hiệu quả.
Thiếu sự phối hợp giữa các bên liên quan trong lĩnh vực dịch vụ khí hậu.
Dẫn đến việc triển khai khung bị chậm trễ.
Hiện nay các bản tin dự báo, cảnh báo thời tiết và khí hậu.
Đa phần là chỉ có một bản tin duy nhất sử dụng cho tất cả các đối tượng.
Từ phòng chống thiên tai đến nông nghiệp, thủy sản.
Y tế, giao thông vận tải.
Chúng ta để làm được cái khung dịch vụ keo toàn cầu.
Chúng ta phải có cái gọi là cái giao diện người dùng để tương tác giữa người dùng và người cung cấp dịch vụ.
Và các thông tin cho người dùng phải là hướng tới người dùng.
Khi đấy người dùng phải được đặt ở trọng tâm.
Là gì? Là người dùng cần thông tin gì.
Cần được khuyến cáo các hành động cụ thể ra làm sao trước thiên tai.
Trước các cái thay đổi của thời tiết.
Thì hiện nay chúng ta đang yếu.
Và một cái điểm hạn chế là gì?
Có cái feedback, chưa có cái phản hồi.
Để sao cho các thông tin này cụ thể hơn.
Chi tiết hơn.
Và sát thực hơn đối với cả nhu cầu.
Và mục đích sử dụng của người sử dụng cuối.
Thiếu thông tin phản hồi từ người sử dụng dịch vụ.
Là một trong những nguyên nhân dẫn đến dịch vụ khí hậu toàn cầu phát triển.
Chưa tương xứng với nhu cầu của các ngành.
Ngành khí tượng thủy văn mới chỉ cung cấp được các thông tin cơ bản nhất.
Nhưng để phân tích những thông tin đó.
Thành các cảnh báo phù hợp với đối tượng.
và nhu cầu sử dụng.
Lại phụ thuộc vào năng lực chuyên môn của các đối tác.
Vì thế, hoạt động hợp tác chuyên môn.
Là vấn đề cần được thúc đẩy mạnh mẽ hơn.
Trước đây là chúng tôi đã có hợp tác rất chặt.
Ngày xưa trong Viện Khoa học Nông nghiệp Việt Nam.
Chúng tôi là có cả bộ môn khí tượng nông nghiệp.
Nhưng mà chúng tôi nghĩ là.
Trong điều kiện biến đổi khí hậu như này.
Thì cái việc là hợp tác nghiên cứu.
Và làm nào để đưa ra được những cái dự báo về khí hậu.
Mà nó gọi là sát nhất.
Với cái yêu cầu của người sản xuất.
Như tôi nói lúc nãy là.
Ví dụ như là cần dự báo theo mùa vụ mà chúng ta.
Hoặc là dự báo theo từng vùng một.
Vùng sinh thái ví dụ đồng bằng sông Hồng.
Trong 3 tháng tới nó sẽ ra làm sao.
Miền núi phía Bắc trong 3 tháng tới nó sẽ ra làm sao.
Đấy là những cái nhu cầu mà chúng ta cần phải thúc đẩy tiếp.
Việc mà có được một cái hệ thống gọi dịch vụ khí hậu của quốc gia.
Thì phải có sự tham gia của tất cả các bên có liên quan.
Trong đó chủ yếu là cái ngành khí tượng thủy văn.
Phải là cái đơn vị chủ trì thông tin.
Từ các bộ.
Chuyển đến ngành khí tượng thủy văn.
Mặt khác, cái thông tin quan trọng nữa.
Đó là các doanh nghiệp.
Các cái người sử dụng.
Cần phải có cái nêu được là mình cần gì.
Và từ đó thì qua cái hệ thống.
Chúng ta thu thập thông tin.
Tức là tất cả các bên cùng phải tham gia.
Trong cái gọi là cái khung dịch vụ khí hậu toàn cầu.
Việc phát triển dịch vụ khí hậu toàn cầu.
Có sự kết hợp giữa ngành khí tượng thủy văn.
với các ngành khác để ứng phó với biến đổi khí hậu trên thế giới.
Đã cho nhiều bài học về thành công.
Mùa hè năm 2003.
Đã diễn ra đợt nắng nóng kỷ lục.
Nhiệt độ lên tới 48 độ C.
Trong khi thiếu các thông tin dự báo, cảnh báo.
Đã khiến ngành y tế nước Anh.
Và nhiều quốc gia ở châu Âu trở tay không kịp.
Từ đó khiến hàng nghìn người dân thiệt mạng.
Từ bài học đó.
Tổ chức Y tế Thế giới đã triển khai dự án tập hợp.
Các quốc gia để đối phó với sự biến đổi nhiệt độ.
Bằng cách lập các bản kế hoạch về nhiệt.
Để có thể cung cấp thông tin kịp thời.
Cho người dân.
Từ đó giảm thiểu rủi ro.
Nhiều tổ chức đã cùng ngồi lại với nhau.
Để giảm thiểu tác động của biến đổi khí hậu.
Và thay đổi dịch vụ y tế.
Chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Bởi sức khỏe người dân hay các dịch bệnh do biến đổi khí hậu gây ra.
Có thể tác động trực tiếp tới nền kinh tế.
Mà không có sự báo trước.
Từ sự kết hợp thông tin giữa các ngành.
Đã giúp cho hệ thống y tế châu Âu.
Chuẩn bị được năng lực để đối phó với vấn đề biến đổi khí hậu.
Biến đổi khí hậu vẫn đang diễn ra.
Và không trừ một quốc gia.
Hay một lĩnh vực kinh tế xã hội nào.
Để hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.
Thì đòi hỏi ngành khí tượng thủy văn.
Phải không ngừng phát triển công nghệ.
Để theo kịp với tốc độ biến đổi khí hậu.
Đang diễn ra theo chiều hướng ngày càng phức tạp.
Cũng như tận dụng công nghệ.
Để xây dựng những sản phẩm mới.
Nâng cao chất lượng dịch vụ khí hậu toàn cầu tại Việt Nam.
Biến đổi khí hậu đang hiện hữu ngày càng rõ rệt.
Và ảnh hưởng mạnh mẽ đến kinh tế xã hội của mỗi quốc gia.
Cũng như cuộc sống của mỗi người.
Nếu như trước đây chúng ta thường cho rằng.
Biến đổi khí hậu còn là điều gì đó quá xa xôi.
Thì nay nó đã hiện diện qua việc mưa lũ gia tăng bất thường.
Hay là những đợt nhiệt độ tăng giảm bất thường.
Biến đổi khí hậu là vấn đề toàn cầu.
Và chính vì thế mỗi con người nhỏ bé.
Đều có thể góp sức vào cuộc chiến này.
Nếu mỗi chúng ta đều chuyển đổi dần.
Sang cách thức sống xanh.
Hạn chế sử dụng tài nguyên.
Hạn chế thải rác.
Và hướng đến sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Trên tinh thần đó thì cuối tuần qua.
Một phiên chợ xanh đã được tổ chức.
Nhằm kết nối và lan tỏa lối sống xanh.
Vì môi trường đến với nhiều người hơn.
Hãy cùng chúng tôi khám phá phiên chợ độc đáo này.
Trong chuyên mục Sống Xanh ngay sau đây.
Cung cấp cho mọi người.
Những địa chỉ, sản phẩm để thực hành lối sống xanh.
Là mục đích của phiên chợ này.
Mỗi gian hàng đến với phiên chợ.
đều có một cách thức riêng hướng tới lối sống xanh.
Bởi tất cả các mặt hàng bày bán ở đây.
Đều được tuyển chọn theo tiêu chí xanh sạch lành.
Bao gồm nông sản.
Các sản phẩm chăm sóc sức khỏe.
Những món đồ thủ công.
Những bảo bối đi chợ.
Để căn bếp bớt đi bóng sáng của túi ni lông hay đồ nhựa.
Khi mà đến với cả phiên chợ lần này.
Thì thực ra là nó có một cái tên gọi là chợ phiên xanh.
Và mọi người sẽ.
Nếu như mà mọi người quan tâm đến vấn đề môi trường.
Chắc là mọi người sẽ biết một cái group.
Ở trên Facebook tên là Cộng đồng ẩm thực xanh.
Thì đây là một trong những cái hoạt động định kỳ.
Hàng tháng của cái group này.
Thì bọn mình đã tổ chức được mấy lần phía trước rồi.
Thì mỗi cái chợ lần này.
Thì mình sẽ là chỉ để những cái sản phẩm.
Mà nó thực sự là nó có những cái tiêu chí.
Thứ nhất là nguyên liệu.
Từ nguyên liệu cũng phải rất là thân thiện.
Phải rất là lành.
Cũng như là đến bao bì.
Và người đi mua hàng thì sẽ được kỳ vọng.
Là sẽ phải tự mang túi cũng như là hộp đựng của mình.
Khi mà mua cái sản phẩm này.
Bên cạnh việc bày bán các mặt hàng.
Góp phần bảo vệ môi trường.
Các đơn vị tham gia còn tổ chức nhiều hoạt động hấp dẫn.
Như làm đồ tái chế, đổi đồ cũ.
Hay trải nghiệm các trò chơi về môi trường.
Thu hút đông đảo khách tham dự.
Đặc biệt là các em nhỏ.
Ngày hôm nay lên đến đây.
Có hai cái hoạt động.
Thứ nhất đấy là triển lãm tất cả các sản phẩm giáo dục của Live Learn.
Bao gồm 4 cái chủ đề.
Về nước, về không khí, về rác thải, về năng lượng.
Ngoài ra thì có một cái phần trò chơi.
Tương tác giáo dục môi trường.
Dành cho các bạn nhỏ.
Với hai cái trò chơi là hộ chiếu công dân xanh.
Và cái trò chơi xanh đỏ tím vàng về chất lượng không khí.
Ngày hôm nay Live Learn muốn hướng đến.
Nhóm các bạn nhỏ này.
Cấp 1, cấp 2 và bố mẹ.
Có thể là cùng tham gia các trò chơi này.
Với mong muốn là làm sao để mọi người.
Có thể nâng cao cái nhận thức về vấn đề ô nhiễm không khí.
Cũng như là các vấn đề môi trường khác tại Hà Nội.
Và có thể là quan tâm hơn đến vấn đề là.
Lồng ghép cái giáo dục môi trường.
Trong nhà mình hoặc là trong trường học.
Lại là số 1 à?
Rồi, màu đỏ số 1.
Câu hỏi của con là.
Các tổ chức môi trường sử dụng màu nào?
Để thể hiện không khí sạch và an toàn nhất.
Cho sức khỏe.
Con thử đoán xem.
Màu xanh lá cây.
Đúng rồi, chính xác. Hôm nay.
Con được đố.
Câu hỏi các môi trường.
Cho nên con rất là vui.
Sáng đến giờ con rất là vui.
Bởi vì là con đã được.
Làm nơ từ các mảnh vải cũ.
Và con sẽ.
Mang những cái nơ này về tặng mẹ.
Thực ra hôm nay là cũng rất vô tình đi qua.
Thấy đang tổ chức sự kiện này.
Tôi cho cháu nó vào thăm.
Để cũng là một chút gì đấy.
Thêm cho cháu cái kiến thức.
Về môi trường.
Cũng là một cái.
Bài học để cho cháu.
Hiểu về môi trường.
Mong muốn của những người tổ chức.
Sẽ duy trì phiên chợ định kỳ hàng tháng.
Buôn bán không phải là hoạt động chính.
Mà cốt lõi là kết nối mọi người.
Và lan tỏa được thông điệp.
Hướng cộng đồng thực hành lối sống xanh.
Đồng thời mang đến cho người tiêu dùng.
Thêm lựa chọn trong quá trình mua sắm.
Thay vì mua nhiều sản phẩm dùng một lần.
Thì phiên chợ cung cấp những sản phẩm sử dụng nhiều lần.
Có tuổi thọ lâu hơn.
Bảo đảm sức khỏe.
Và rất thân thiện với môi trường.
Khi mà mình tuyển chọn ra những cái sản phẩm này.
Thì bọn mình cũng chọn những cái sản phẩm mà.
Đối với gia đình nào ở Việt Nam.
Thì chúng ta cũng cần sử dụng những cái sản phẩm như thế.
Và thực ra là.
Ý của mình đấy là.
Bọn mình muốn đưa đến cho mọi người một cái lựa chọn.
Rằng là bất cứ một cái sản phẩm nào.
Mọi người đang sử dụng bình thường.
Giả sử như nó là cái sản phẩm mà dùng một lần vứt đi.
Hoặc là cái bao bì của nó không được thân thiện.
Môi trường lắm.
Thì nó đều sẽ có những cái lựa chọn khác.
Mà nó thân thiện hơn cả môi trường.
Thì đấy là cái mục đích của cái chợ phiên xanh này.
Không chỉ là một ngày hội vui chơi.
Phiên chợ đã trở thành cầu nối.
Thế hệ trẻ với nhau.
Tạo nên một mạng lưới.
Tạo ra những ảnh hưởng tích cực.
Hình thành một cộng đồng với lối sống xanh.
Cùng những hành động cụ thể.
Để góp phần bảo vệ môi trường.
Hãy thử đến với phiên chợ xanh vào tháng tới.
Chúng tôi tin rằng quý vị sẽ nhận được rất nhiều điều.
Khi tham dự phiên chợ ý nghĩa này.
Không chỉ là những sản phẩm xanh sạch.
Mà nhận thức của mỗi người đối với môi trường.
Cũng sẽ được nâng cao.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Vào chương trình Môi trường và Tài nguyên kỳ sau.